Chiều ngày 11 tháng 2 tại Bộ Công Thương, các địa phương có sản phẩm nông sản trái cây đã ký kết với các doanh nghiệp, trung tâm thương mại để đưa hàng hóa nông sản vào tiêu thụ trong các hệ thống chuỗi siêu thị nội địa.
Trước sự chứng kiến của Bộ Công Thương, đã có 8 tỉnh thành phố ký kết với 9 doanh nghiệp, đại lý phân phối để tiêu thụ các sản phẩm nông sản trái cây.
Theo đại diện Bộ Công Thương, trong 2 tháng đầu năm 2020 đã có hàng nghìn tấn nông sản như thanh long, dưa hấu, mít, nhãn gặp khó khăn trong quá trình tiêu thụ do vấn đề truy xuất nguồn gốc và một số cửa khẩu tạm dừng hoạt động.
Vì vậy, việc các địa phương có nông sản trái cây ký kết với các doanh nghiệp, trung tâm thương mại sẽ đưa hàng hóa của Việt Nam vào tiêu thụ trong các hệ thống, chuỗi siêu thị lớn, bảo đảm đầu ra cho các sản phẩm và thúc đẩy tiêu thụ.
Cùng với đó, Bộ Công Thương và các doanh nghiệp bán lẻ đã thống nhất, dù tiêu thụ ở thị trường nội địa hay xuất khẩu thì các nông sản phải bảo đảm chất lượng, hỗ trợ người nông dân song không quên quyền lợi người tiêu dùng.